Bất an là cảm giác chung của nhiều người dân khi hàng ngày phải lưu thông chung với xe container.
Xe tải trọng lớn qua tuyến đường Nguyễn Duy Trinh, quận 9, tp Hcm.
Mặt đường hẹp, mật độ xe lưu thông cao gần như cả ngày lẫn đêm là hiện trạng chung của tuyến đường này.
Chỉ cần sơ sẩy, tai nạn có thể xảy đến bất cứ lúc nào.
Đường Nguyễn Duy Trinh, đoạn từ đường Võ Chí Công nối đến cảng Phú Hữu, dài hơn 1,6 km.
Dù biển cảnh báo tai nạn giao thông được lắp dày đặc, nhưng số vụ tai nạn liên quan đến xe container vẫn xảy ra liên tục.
Điểm là xe đông lắm, lúc nào cũng vậy hết. Thì cứ thường thường là thấy nghe nói là ở đây cứ cỡ một tháng là thấy có tai nạn. Tôi thấy vậy nè, nhiều khi chạy do va quẹt, hai chiếc va quẹt nhau rồi té, té trước đầu xe nó cán cũng có. Rồi có lúc mà chen chút chen đi đó, chen đường đi rồi lỡ té trong xe nó đang chạy tới đó, rồi lỡ té trong bánh xe nó cán luôn. Đó, rồi nó nhiều trường hợp lắm, nhưng mà chết người là rất nhiều. Mặt đường Nguyễn Duy Trinh được thiết kế chỉ rộng khoảng 7 mét, các phương tiện phải lưu thông hỗn hợp.
Đường hẹp, mật độ xe lưu thông cao dẫn đến tai nạn thường xuyên xảy ra.
Với nguyên nhân chủ yếu do va chạm giữa xe hai bánh và xe tải trọng lớn. Bây giờ làm sao mà mở rộng hoặc là con.
Container cho nó đi chạy đường riêng khác đi, đừng có cho nó chạy chung với xe hai bánh nữa. Chứ để nó chạy chung là nó cứ cán chết người vậy là không biết cái lợi nhuận mà container nó lời được bao nhiêu không biết, mà mạng người bỏ xuống con đường này rất là nhiều rồi. Trước những kiến nghị liên tục của người dân, được biết Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã lập dự án nâng cấp.
Mở rộng đường Nguyễn Duy Trinh, đoạn từ cảng Phú Hữu đến đường Vành Đai 2 theo hình thức hợp đồng BT.
Thời gian triển khai từ năm 2018 đến năm 2020 với mục tiêu giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Từng bước hoàn thiện hệ thống giao thông khu vực, cải thiện điều kiện vệ sinh môi trường, đáp ứng nhu cầu phát triển đô thị.
Tuy nhiên, cho đến nay dự án vẫn chưa triển khai.
Thực tế và người dân vẫn phải sống chung với nỗi bất an mang tên xe container.